Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã phải nổ súng để vây bắt 4 thuyền bơm hút vận chuyển cát trái phép trên sông Đồng Nai, đoạn qua địa phận phường Tân Vạn.
Theo thông tin ban đầu, trong lúc tuần tra trên sông Đồng Nai, lực lượng chức năng đã phát hiện hai thuyền cùng với nhiều vòi rồng đang bơm hút cát trái phép ở khu vực Cù Lao Tân Vạn, phường Tân Vạn.
Cùng lúc này, hai thuyền vận tải có sức chứa hàng trăm mét khối chạy cùng hai thuyền bơm hút để vận chuyển cát. Khi bị phát hiện, các đối tượng đã chia ra nhiều hướng để tẩu thoát.
Sau khoảng 30 phút truy đuổi, lực lượng công an đã buộc phải nổ súng, bắn chỉ thiên, đồng thời tiếp cận được 4 thuyền, khống chế các đối tượng.
Nhóm đối tượng bị bắt gồm có Dương Hoàng Sơn, 39 tuổi, ngụ tại Tiền Giang, Võ Văn Hùng, 47 tuổi, ngụ tại Tiền Giang, Huỳnh Minh Tuấn, 34 tuổi, ngụ tại Long An, Phan Hoàng Luân, 19 tuổi, ngụ tại Tiền Giang.
Và Đỗ Quốc Việt, 27 tuổi, ngụ tại An Giang. Công an thành phố Biên Hòa đã tiến hành xử lý nhóm đối tượng trên.